Theo thông tin từ Sina, một phần cổ phần trị giá 5 triệu nhân dân tệ, tương đương với 690.655 USD của Triệu Vi.
Trong công ty Hợp Bảo, Cabal Entertainment Group đã bị phong tỏa từ ngày 11 tháng 4.
Đây là lần thứ hai tài sản của Triệu Vi bị phong tỏa trong vòng 3 năm qua.
Được biết, Triệu Vy là đại diện pháp nhân và sở hữu 4,51% cổ phần của công ty này kể từ năm 2015.
Hợp Bảo hoạt động trong lĩnh vực sản xuất chương trình phát thanh, truyền hình, quản lý nghệ sĩ biểu diễn, quảng cáo.
lệnh phong tỏa có hiệu lực đến năm hai nghìn hai mươi
2027. Thông tin được trích dẫn từ nền tảng thông tin doanh nghiệp Tianyancha.
Lệnh phong tỏa do Tòa án Nhân dân Trung cấp số 4 Bắc Kinh Trung Quốc ban hành và có hiệu lực đến ngày 10 tháng 4 năm 2027.
Đây không phải lần đầu tiên tài sản của Triệu Vi bị phong tỏa.
Tuy nhiên, thông tin này xuất hiện trong bối cảnh có tin đồn Triệu Vy sẽ tái xuất làng giải trí vào giữa năm nay.
Khiến nhiều người không khỏi hoang mang.
Giới truyền thông phát hiện tài khoản mạng xã hội của cô được bỏ chặn.
Loạt tác phẩm tiêu biểu của cô như Họa Bì, Hoàn Châu Cách Cách từng biến mất khỏi các trang web của Trung Quốc đã xuất hiện trở lại.
Tên của nữ diễn viên cũng xuất hiện trong danh sách dàn diễn viên của phim.
Nguồn tin On tiết lộ, Triệu Vy đang tích cực liên hệ với các ekip sản xuất để chính thức tái xuất vào tháng 6.
Vào khoảng từ năm 2017 đến 2021, vợ chồng Triệu Vi liên tục gặp rắc rối trong kinh doanh.
Vi phạm hợp đồng và bị kiện ra tòa.
Bê bối lớn nhất chính là việc Triệu Vi và chồng là doanh nhân Huỳnh Hữu Long bị tố lập công ty ma.
Làm giả số liệu, thao túng thị trường chứng khoán.
Nhiều người tố vợ chồng cô lừa đảo, có người còn tự tử vì mất tất cả.
Sự việc khiến Triệu Vy gần như biến mất khỏi showbiz.
Các phim cô đóng chính cũng bị gỡ khỏi toàn bộ các nền tảng video.
Những thương hiệu có Triệu Vy làm đại diện cũng ẩn hoặc xóa bài viết liên quan đến cô.
Hiện tại, Triệu Vi đang tập trung giải quyết các vấn đề liên quan tài sản, kinh doanh.
Vợ chồng cô cũng đã bán bớt một số bất động sản và sang nhượng tài sản cho người thân.
Triệu Vy có thể quay trở lại showbiz hay không vẫn còn là một điều còn bỏ ngỏ.
Theo HK01, trong thời gian hạn chế hoạt động ở làng giải trí.
Triệu Vi đã tập trung giải quyết các vấn đề liên quan đến tài sản, kinh doanh.
Hồi tháng 4 năm 2021, Tòa án Bắc Kinh cấm Minh Tinh giao dịch cổ phiếu của ba công ty là.
Perlin Production, Long Húc Tân và Chi Chu Trang Chi.
Technology trong thời gian 3 năm. Tổng trị giá cổ phiếu bị đóng băng là hơn 2,7 triệu nhân dân tệ, tức 9,6 tỷ đồng.
Vợ chồng Triệu Vi cũng xử lý bằng cách giảm bớt số bất động sản ở Hồng Kông.
Và sang nhượng bớt tài sản cho người thân.
Năm 2019, ước tính tài sản của Triệu Vi và chồng đạt tới 4,5 tỷ nhân dân tệ.
Tương đương 695,2 triệu USD, giàu thứ 912 ở Trung Quốc.
Vào năm 2018, én nhỏ lọt vào danh sách tỷ phú toàn cầu.
Ở thời kỳ đỉnh cao, Triệu Vy là cổ đông của
và cũng là cổ đông của mười bảy công ty bao gồm nhiều lĩnh vực như phim ảnh
Truyền hình, giải trí, đầu tư, công nghệ, bất động sản và các ngành khác.
Triệu Vi sinh năm 1976, là một trong tứ đại hoa đán màn ảnh Trung Quốc.
Nổi danh ở nhiều lĩnh vực, từ điện ảnh, âm nhạc tới truyền hình.
Sau hơn 20 năm hoạt động trong giới giải trí và đầu tư kinh doanh.
Cô gây choáng với gia sản khủng.
Trong đó, có thời điểm vợ chồng cô sở hữu khối tài sản lên tới 1 tỷ USD.
Trong 3 năm qua, dù biến mất khỏi làng giải trí.
Nhưng Triệu Vi vẫn luôn nhận được sự quan tâm của dư luận.
Nữ diễn viên sống kín tiếng, hầu như không công khai xuất hiện.
Cô dành thời gian tìm hiểu về Phật giáo, làm việc thiện và đi du lịch.
Giữa tháng 3 vừa rồi, có thông tin Triệu Vy dần được gỡ phong sát.
Bởi một số video phim của cô hiển thị trên Bilibili.
Một trong những nền tảng video thu hút người dùng tại Trung Quốc.
Nguồn tin từ truyền thông Hồng Kông Trung Quốc cho biết cô có thể sẽ trở lại vào tháng 6 năm nay.
Thời gian qua, cư dân mạng phát hiện trang Weibo của cô đã trở lại bình thường.
Nền tảng video không còn bị chặn.
Đầu năm nay, một dân mạng đăng tải hình ảnh Triệu Vi được cho là ở Cáp Nhĩ Tân.
Trong bức ảnh, Triệu Vy mặc chiếc áo khoác dày đứng trong tuyết.
Bức hình còn lại cho thấy cô mỉm cười, trên tay là cây kem, kẹo táo.
Sau đó, vào sinh nhật tuổi 48, Triệu Vy gửi lời đến nhóm người hâm mộ qua đoạn ghi âm.
Đây là lần đầu cô tương tác với fan kể từ khi bị hạn chế hoạt động ở Trung Quốc. Cô chia sẻ, xin chào mọi người, là tôi đây. Dù là sinh nhật của tôi nghĩ cũng giống mọi ngày bình thường. Cảm
Ơn các bạn nhớ đến sinh nhật tôi và không rời đi.
Tôi đã nhận được lời chúc mừng của các bạn. Một ngày trôi qua đều là ngày tốt lành. Tôi hy vọng các bạn sống hạnh phúc, khỏe mạnh, yêu mọi người. Theo một hội nhóm người hâm mộ Triệu Vi, nữ diễn viên dự kiến tái xuất vào tháng 3.
Nhưng cuối cùng lùi lịch tới tháng 6.
Ngoài ra, một hội nhóm kín còn đăng tải hình ảnh được cho là mới nhất của Triệu Vi vào dịp sinh nhật.
Trong ảnh, nữ diễn viên cầm bông.
Và lấy tay che miệng. Giữa lúc nhiều người đặt hy vọng cho sự trở lại của cô.
Thông tin về việc én nhỏ bị phong tỏa tài sản được đăng tải.
Nhiều người cho rằng, với tình hình hiện tại.
Con đường trở lại làng giải trí Trung Quốc của Triệu Vi gần như vô vọng.
Về đời sống hôn nhân, Triệu Vy được cho là đang hoàn tất thủ tục ly hôn chồng.
Doanh nhân Huỳnh Hữu Long.
Sau thời gian dài sống ly thân.
Nữ diễn viên sẽ nhường quyền chăm sóc con gái chung duy nhất của hai người cho chồng cũ.
Triệu Vy và Huỳnh Hữu Long đi đến hôn nhân năm 2008.
Họ từng là cặp vợ chồng quyền lực của giới giải trí hoa ngữ.
Tài sản của cả hai từng được cho là đến từ hoạt động kinh doanh rượu.
Đầu tư chứng khoán thành công.
Suốt 31 năm có một sự nghiệp nghệ thuật rực rỡ.
Triệu Vy vướng không ít ồn ào và hiện phải đối mặt trước nguy cơ.
Bị phong sát hoàn toàn trong làng giải trí hoa ngữ.
Triệu Vy từng là ngôi sao quốc dân được nhiều người ngưỡng mộ.
Nhưng cũng tự đánh mất đi hào quang vì những thị phi, tai tiếng nghiêm trọng.
Sau khi trở nên nổi tiếng với bộ phim đình đám Hoàn Châu Cách Cách.
Triệu Vi bị tố vong ơn bội nghĩa, mắc bệnh ngôi sao đối với chính người đã nâng đỡ mình.
Nữ văn sĩ Quỳnh Giao.
Cụ thể, nhà biên kịch tài ba Quỳnh Dao từng dành nhiều sự ưu ái.
Khi liên tục mời Triệu Vy đảm nhận vai chính trong các tác phẩm của bà.
Tuy nhiên, Triệu Vy lúc bấy giờ được cho là có thái độ kênh kiệu.
Đi muộn về sớm hay đưa ra những yêu cầu kiểu ngôi sao khiến Quỳnh Dao không hài lòng.
Đỉnh điểm là cả hai bất ngờ cùng chấm dứt hợp đồng.
Và gần như không có thêm một sự hợp tác nào khác.
Dư luận lên tiếng chỉ trích dữ dội, buộc Tiểu Yến Tử phải lên tiếng xin lỗi.
Nhưng cô không nhận được sự chấp thuận từ phía tác giả Quỳnh Dao.
Mối quan hệ căng thẳng này kéo dài một khoảng thời gian dài.
Cho đến năm 2015 mới được thiết lập lại khi Triệu Vi có nhiều động thái tích cực.
Thăm hỏi nhằm xoa dịu cơn giận của Quỳnh Dao.
Không ít lần Triệu Vy đối mặt trước những bình phẩm về cách ăn mặc xuề xòa.
Mỗi khi xuất hiện trên sân khấu.
Nổi bật nhất là scandal khi cô mặc bộ trang phục có họa tiết được cho là phản cảm.
Điều này gây ảnh hưởng lớn đến hình ảnh và sự nghiệp đang lên như diều gặp gió của Triệu Vi.
Sau đó, cô nằm trong danh sách những nghệ sĩ hoa ngữ khiến khán giả nóng mắt nhất.
Bên cạnh sự nghiệp đáng nể thì Triệu Vy thuộc top những sao nữ lắm thị phi nhất nhì showbiz.
Về đời tư, nàng én nhỏ khiến netizen bất ngờ khi toàn hẹn hò với đại gia giàu có như Diệp Mậu Thanh.
Kinh Thành Tứ Thiếu, Uông Vũ hay ông xã của cô bây giờ Huỳnh Hữu Long.
Tuy nhiên, nàng đại hoa đán lại nhiều lần bị tố là tiểu tam, chen chân vào tình yêu của người khác.
Truyền thông liệt kê, én nhỏ từng cướp thiếu gia Uông Vũ từ tay tinh nữ lang Trương Mẫn.
Tuy nhiên, mối tình của Triệu Vi và Uông Vũ cũng tan đàn xẻ nghé.
Sau một lần cãi vã, khiến chàng thiếu gia họ Uông giận dữ tát cô ngay tại chỗ đông người.
Không chỉ vậy, giới truyền thông còn ghi lại hình ảnh Uông Vũ tay trong tay với Huỳnh Dịch trong lúc vẫn đang hẹn hò với Triệu Vi.
Ngoài ra, mỹ nhân Hoàn Châu Cách Cách còn bị cho là nẫng tay trên tình yêu của bạn thân mình.
Được biết, Triệu Vy và Hoa hậu Diệp Thúy Thúy từng là hảo tỷ muội của nhau.
Khi ấy, Diệp Thúy Thúy hẹn hò với đại gia Huỳnh Hữu Long, thậm chí còn được cầu hôn bằng nhẫn kim cương khủng 4 carat.
Thế nhưng sau khi giới thiệu bạn thân cho vị hôn phu quen biết, nàng hoa hậu họ Diệp đã đánh mất cả tình yêu lẫn tình bạn.
Việc Huỳnh Hữu Long chia tay với Diệp Thúy Thúy, theo đuổi và về chung một nhà với Triệu Vi khiến cộng đồng mạng bàn tán xôn xao.
Không ít người cho rằng én nhỏ là kẻ hám của, ham giàu khi quyết định về chung một nhà với vị đại gia hơn tuổi.
Không có ngoại hình nổi trội lại từng có một đời vợ và có con riêng, chẳng được mặc váy cưới, tổ chức hôn lễ cho riêng mình.
Mặt khác, thì có thuyết âm mưu cho rằng khi ấy én nhỏ cặp kè với một quan chức cấp cao của Cbiz mà Huỳnh Hữu Long từng là tài xế của người này.
Cuộc hôn nhân của Triệu Vi Huỳnh Hữu Long chỉ là tấm bình phong cho quan hệ của cô và kim chủ mà thôi.
Một trong những vụ bê bối lớn nhất trong sự nghiệp của Triệu Vy chắc chắn phải kể tới việc mặc trang phục nhạy cảm vào năm 2001.
Điều này khiến cô bị ném đá cực gắt, suýt toang luôn cả sự nghiệp vừa chấm nở.
Thậm chí, vì vụ việc này, nữ diễn viên còn bị người ta tạt chất thải vào người.
Khi đang biểu diễn trên sân khấu.
Năm 2001, Triệu Vi và một phụ nữ giấu tên Châu Tuyết hợp tác trong công việc kinh doanh quán bar.
Tuy nhiên, do yếu kém trong khâu quản lý dẫn đến việc làm ăn thua lỗ buộc quán phải đóng cửa.
Mối quan hệ giữa Triệu Vy và Châu Tuyến không còn được giao hảo như xưa.
Thậm chí đối tác làm ăn của nữ diễn viên tố Triệu Vi thuê người đánh mình đến mức nhập viện.
Cả hai kiện nhau ra tòa vì cuộc tranh chấp này khiến nàng Tiểu Yến Tử phải bồi thường một khoản tiền không nhỏ.
Giới truyền thông tiết lộ, vụ lùm xùm này của Triệu Vi là do có người đứng sau bảy mưu hãm hại.
Muốn cô thần bại danh liệt, đó là Châu Tuyết, người bạn thân thiết một thời của én nhỏ.
Có lẽ vì nguyên nhân này, Triệu Vi đã sai tài xế dạy cho Châu Tuyết một bài học giữa lúc cô đang bầu bí.
Mặc dù tòa đã không chấp nhận đơn tố cáo của Châu Tuyết với nội dung.
Hành vi đánh người là do Triệu Vi chỉ đạo, nhưng cho tới tận bây giờ, nàng đại hoa đán vẫn mang danh hành hung phụ nữ có thai.
Giữa drama phòng sát, Triệu Vy còn bị đảo lại phát ngôn.
Theo một nguồn tin xứ Trung, lời thú nhận giết người của Triệu Vi là sự thật.
Khoảng 5 đến 6 năm trước, Cbiz từng xôn xao tin đồn có một người tên là Vạn Huệ.
Tiết lộ chồng mình bị Triệu Vi bức hại đến chết vì chặn đường làm ăn.
Khi đó, scandal này đã ầm ĩ, lên top tìm kiếm được 2 phút thì lập tức bị gỡ ngay.
Theo tin đồn, Vạn Huệ bị Triệu Vi cho người theo dõi, đặt máy nghe trộm, tìm cách đưa cô vào viện tâm thần.
Tại đây, Vạn Huệ bị đánh đập dã man. Sau khi ra viện.
Dù cố gắng lên tiếng bóc phốt Triệu Vi, nhưng thông tin này vẫn bị dìm xuống.
Hiện tại, tin đồn này chưa được kiểm chứng độ thực hư, song vẫn khiến dân tình thấy rợn cả người.
Năm 2017, Triệu Vy và chồng đại gia Huỳnh Hữu Long bị tố gian lận chứng khoán, thao túng thị trường.
Theo đó, cô cùng chồng thành lập công ty ma, làm giả số liệu kinh doanh.
Gây lũng đoạn thị trường chứng khoán.
Đánh giá sơ bộ của tờ báo Sohu cho thấy, hậu quả do hai vợ chồng Triệu Vi gây nên.
Khiến nhiều người đi đến bước đường cùng là sạt nghiệp, tán ra bại sản.
Trước những lùm xùm trên, Triệu Vy và chồng bị cấm tham gia thị trường chứng khoán trong vòng 5 năm.
Đồng thời phải đền bù số tiền lớn cho các nạn nhân.
Cũng như không được đảm nhận các chức vụ quản lý cao cấp trong công ty.
Sau sự việc gian lận chứng khoán bị bại lộ, mối quan hệ giữa Triệu Vi và chồng đại gia liên tục gặp trục trặc.
Dù cặp đôi lên tiếng phủ nhận nhưng giới truyền thông Hoa ngữ nhiều lần đưa ra bằng chứng.
Chụp ảnh khoảnh khắc Triệu Vi thân mật bên nhiều người đàn ông khác.
Đặc biệt, trong đó là loạt hình ảnh được cho là cô đến thăm người tình trẻ Kha Dục Danh tại nhà riêng của anh.
Đời tư hỗn loạn của Triệu Vy nhanh chóng khiến dư luận ngán ngẩm.
Và hình ảnh mà cô nỗ lực xây dựng bấy lâu đang đứng trên bờ vực thẳm.